Chiếm đoạt tài sản. Từ tháng 8 năm 2011, Phan Vũ Phong đã lợi dụng lòng tin của nhiều người trên địa bàn huyện Phước Long để mượn tiền, vay tiền bằng hình thức hợp đồng và mua thẻ SIM điện thoại với số tiền chiếm đoạt gần 500 triệu đồng rồi bỏ trốn. Vào ngày 24 tháng 4 năm 2013, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phước Long đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Phan Vũ Phong.
Sau 3 năm lẩn trốn, đến ngày 4 tháng 8 năm 2016, lực lượng công an đã bắt được đối tượng khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp theo bản tin là cụm tin vắn đáng chú ý.
Lại thêm một nhóm thanh thiếu niên gồm 5 đối tượng chuyên đi trộm cắp xe máy, bán lấy tiền chơi game.
Vừa bị công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk xử lý. Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Ngô Vũ Hồng Tú, Phan Văn Hiển, Hồ Duy Phương, Nguyễn Hoài Bảo và Đinh Anh Kiệt ở xã Ea Dông.
Mở rộng điều tra, công an huyện Krong Pak còn làm rõ thêm nhiều vụ trộm cắp xe máy khác do nhóm này gây ra ở địa bàn huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu nhóm này thừa nhận đã lấy trộm 11 chiếc xe máy đem về cất giấu, làm thay đổi màu sơn và các đặc điểm của xe để tránh bị phát hiện, rồi sau đó đem bán rẻ lấy tiền chơi game.
Còn tại Bến Tre, do nghiện ma túy nên để có tiền chơi ma túy, Lê Quốc Hùng cùng với Nguyễn Văn Thanh Thảo đã bị cơ quan công an bắt giữ trước đó, lân la đến các khu nhà trọ hoặc nhà dân không người trông coi, sau đó bẻ khóa lẻn vào trộm tài sản, bất kể là gì nếu có thể bán lấy tiền được.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận từ năm 2015 đến nay, cả hai đã thực hiện chót lọt gần 20 vụ trộm tại địa bàn các huyện Châu Thành, Giồng Trôm, Mỏ Cái Bắc và thành phố Bến Tre.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những nguyên nhân của các vụ trộm cắp tài sản có thể kể đến đó là sự lơ là, mất cảnh giác của các nạn nhân.
Mới đây tại Ninh Bình, lực lượng công an vừa bắt giữ nhóm đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Vụ việc này lại tiếp tục là lời cảnh báo đối với người dân, các doanh nghiệp.
Cần cẩn trọng trong quản lý tài sản của mình, tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở để lấy trộm tài sản.
Ba đối tượng Trần Quang Trung, Đào Duy Tiên, Đinh Ngọc Tú vừa bị công an thành phố Ninh Bình bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng tường rào của Trung tâm trợ giúp pháp lý Sở Tư pháp Ninh Bình thấp, lại ở nơi vắng vẻ.
Trần Quang Trung đã nảy sinh ý định đột nhập vào đây để trộm cắp tài sản.
Trung đã rủ Đào Duy Tiên và Đinh Ngọc Tú cùng tham gia thực hiện.
Không dừng lại ở đó, Trung về khu phố Phúc Thịnh nơi mình sinh sống để tìm thêm cơ hội.
Trung cũng đã rủ Vũ Việt Hùng đột nhập vào khu nhà của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thuộc Sở Y tế Ninh Bình.
Lấy trộm hai máy tính để bàn và một máy tính xách tay.
Tiếp đó, rạng sáng ngày 9 tháng 7 năm 2016, Trung và đồng bọn đã dùng mỏ lết bẻ xong cửa sổ inox.
Đột nhập vào nhà của chị Đỗ Thị Nhàn, trộm cắp một bức tượng Di Lặc bằng gỗ, một máy bơm nước mang ra ngoài cất giấu.
Để kẻ gian đột nhập vào gia đình ấy, nguyên nhân đầu tiên là vì cái trời nóng thì tôi luôn luôn lúc nào cũng muốn nhà thoáng.
Cho nên là buổi tối hôm đấy đi ngủ là gia đình nhà tôi không đóng một cái cửa chớp của cái phòng ăn.
Cái tốc độ để thì cũng không phải là lớn, chúng tôi chỉ hé ra khoảng 5-7 phân để lấy gió vào thôi.
Nhưng tức là cái sự lơ là rất là nhỏ đấy khiến cho là tạo cái kẽ hở cho kẻ gian đã đột nhập vào.
Từ thực tế trên cho thấy.
Tình hình tội phạm trộm cắp tài sản ngày càng phức tạp với thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và liều lĩnh.
Điều đáng quan tâm là hiện nay nhiều người dân, cơ quan doanh nghiệp vẫn chưa thấy được tình hình phức tạp của loại tội phạm này.
Mà vẫn coi thường, chủ quan, tạo cơ hội để tội phạm hoạt động.
Cơ quan tôi thì cũng rất là chú trọng đến công tác an ninh.
Cũng dặn dò anh em là luôn luôn là khóa trước khi ra về là đóng cửa, chốt cửa sổ và khóa cửa chính ra vào.
Nhưng mà hôm đó là cũng do là sơ suất.
Cho nên là cũng quên là ông chí quên là không chốt lại cái cửa sổ và khóa cửa ra vào.
Vì vậy mà tối hôm đó cũng nhân là trời mưa cho nên là kẻ trộm đã đột nhập vào cơ quan.
Qua lối cửa chính và mở cửa sổ không có chốt khóa và sau đó là bẻ ô sắt của cửa sổ để chui vào phòng làm việc.
Và lấy đi mất hai cái máy tính để bàn và một cái laptop.
Để phòng ngừa ngăn chặn kịp thời những hành vi trộm cắp tài sản.
Chỉ lực lượng công an vào cuộc là chưa đủ, mới là giải quyết phần ngọn.
Điều quan trọng là phải có sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Trong đó mỗi gia đình cần chủ động đề cao tinh thần cảnh giác, khóa cổng, khóa cửa sổ.
Cửa ra vào trước khi đi ngủ, đi ra ngoài.
Mặt khác, lực lượng bảo vệ cần thường xuyên tuần tra kiểm soát các chốt.
Các mục tiêu trong cơ quan đơn vị, kịp thời phát hiện các hành vi bất thường.
Để báo cáo lãnh đạo có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Một vụ vận chuyển hàng.
Hàng cấm vừa bị công an tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 80.
Thuộc thị trấn Sóc Sơn, huyện Hòn Đất.
Thì phát hiện và bắt quả tang Hồ Văn Nhuận, chú thành phố Cần Thơ.
Điều khiển xe máy chở 1.270 bao thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Hiện đối tượng và tăng vật đang được bàn giao cho công an huyện Hòn Đất.
Tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Có nhiều diễn biến mới.
Các đối tượng hoạt động tinh vi hơn, thay đổi phương thức, thủ đoạn.
Tuyến đường, địa bàn hoạt động.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với loại tội phạm này.
Thời gian vừa qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã tích cực điều tra làm rõ nhiều vụ buôn lậu.
Qua đó góp phần kiềm chế hoạt động tội phạm buôn lậu trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Tại km 41 quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Gần 100 chiếc TV trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Qua làm việc với lái xe Nguyễn Mạnh Cường, trú tại huyện Hướng Hóa.
Lực lượng công an đã xác định được Nguyễn Đức, trú tại xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa.
Là chủ số hàng và Nguyễn Thị Ái Nhi, trú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Là người tổ chức vận chuyển số hàng hóa trên.
Nhi Nguyễn Thị Ái Nhi bảo là vận chuyển một số hàng hàng lậu đi theo cánh gà cổng bê đi về cầu Rào Quán, và bóc lên xe tải để về Đông Hà. Trên đường về thì gặp cơ quan chức năng.
6 tháng đầu năm 2016, Phòng Cảnh sát Kinh tế tỉnh Quảng Trị đã phát hiện, bắt và xử lý 48 vụ, 41 đối tượng kinh doanh hàng nhập lậu, vận chuyển, buôn bán trái phép lâm sản, hàng cấm, tổng trị giá hàng hóa thu giữ gần 3.000 tỷ đồng.
Xử lý hình sự 5 vụ, 10 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 31 đối tượng.
Phạt tiền gần 300 triệu đồng. Trong 6 tháng đầu năm 2016, tình hình tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, buôn bán hàng giả, hàng cấm, gian lận thương mại và lợi dụng chính sách của nhà nước để hoàn thuế giá trị gia tăng có chiều hướng gia tăng, thủ đoạn ngày
Tinh vi, xảo quyệt. Với tình hình như trên, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã tham mưu cho Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Ban hành một số kế hoạch để chỉ đạo các lực lượng cảnh sát kinh tế trên toàn tỉnh.
Đồng thời, phòng cảnh sát kinh tế đã ra các kế hoạch chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Để tiến hành đấu tranh quyết liệt đối với tội phạm về buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Trong thời gian tới, đặc biệt là những tháng cuối năm.
Tình hình buôn lậu, gian lận thương mại tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Để hoạt động của tội phạm buôn lậu được kiềm chế, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị.
Tiếp tục tăng cường các biện pháp, trong đó chú trọng công tác phối hợp với các cơ quan chức năng.
Có liên quan, quản lý địa bàn, nắm tình hình để chủ động phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm buôn lậu.
Phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan tổ chức xây dựng các phương án, kế hoạch phù hợp.
Với từng địa bàn biên giới, từng loại đối tượng để công tác đấu tranh với tội phạm đạt hiệu quả.
Tập trung triển khai các đợt cao điểm đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Tổ chức tuyên truyền nhân dân tích cực tham gia công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu.
Gian lận thương mại trên tháng 8.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mùng 8 và ngày mùng 9, mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Riêng các tỉnh như Lai Châu hay là Điện Biên, đêm và sáng sớm sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Ngày nắng, phần Đông Nam có nơi có nắng nóng, nhiệt độ dao động từ 23 đến 34 độ.
Sang đến ngày mùng 10, mưa rông sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Cùng với đó thì nền nhiệt cũng giảm xuống từ 1 đến 2 độ.
Còn đối với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, mưa không xảy ra nhiều, ban ngày trời có nắng từ sớm.
Xuất hiện nắng nóng cục bộ tại Hòa Bình và một số tỉnh thuộc Trung Du và Nam Đồng Bằng.
Nhiệt độ cao nhất có thể lên đến 35 độ.
Khoảng từ ngày mùng 10, giải hội tụ nhiệt đới gây mưa được thiết lập nên mưa dông diện rộng sẽ quay trở lại.
Có nơi mưa to đến rất to, nền nhiệt giảm nhẹ đôi chút.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, áp thấp nóng phía Tây vẫn là nhân tố chính.
Chi phối thời tiết của khu vực trong hôm nay và 2 ngày sắp tới.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều và nền nhiệt độ tiếp tục tăng.
Giao động từ 24 đến 36 độ.
Đến ngày mùng 10, các tỉnh phía Bắc khu vực như là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có thể xuất hiện mưa rào và dông.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều.
Vào ban ngày có nắng.
Nóng với nhiệt độ trưa chiều ở mức 33 đến 36 độ.
Chiều tối mưa rào có thể xảy ra tại một vài tỉnh phía Nam như Ninh Thuận, Bình Thuận.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10, trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ duy trì cường độ gió Tây Nam hoạt động ở mức trung bình.
nên mưa rào và dông vẫn xảy ra vào chiều tối và đêm.
Tuy nhiên thì số điểm mưa vừa mưa to cũng đã giảm hẳn.
Nhưng người dân vùng ven biển vẫn cần lưu ý với gió mạnh.
Ban ngày trời có nắng xen giữa những khoảng nhiều mây.
Nhiệt độ dao động từ 24 đến 32 độ. Những thông tin về dự báo.